các đồng chí và các bạn hành trình đi tìm sự thật đứng đằng sau vụ tai nạn giao thông kỳ lạ của các chiến sĩ công an huyện đức phổ tỉnh quảng ngãi
Quý vị, các đồng chí và các bạn, hành trình đi tìm sự thật đứng đằng sau vụ tai nạn giao thông kỳ lạ của các chiến sĩ công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.

Qua công tác kiểm tra hiện trường, lực lượng công an huyện Đức Phổ đã phát hiện nhiều dấu vết khả nghi, không phù hợp với dấu vết để lại của một cuộc ngã xe hay vụ tai nạn giao thông.
Kết hợp với những thông tin mà người dân xung quanh cung cấp, Công an huyện Đức Phổ đã nhanh chóng xác định vụ việc có dấu hiệu của hành vi phạm tội mà không phải là một vụ tai nạn giao thông thông thường.
Vụ việc nhanh chóng được lãnh đạo công an huyện Đức Phổ chuyển về đội cảnh sát hình sự công an huyện để tiến hành điều tra.
Phân công ra người ta đóng.
Ngay khi nhận nhiệm vụ từ lãnh đạo công an huyện Đức Phổ, nhận thấy đây là một vụ án phức tạp có nhiều nghi vấn, lãnh đạo đội cảnh sát hình sự đã đề xuất với thủ trưởng cơ quan điều tra.
Trưởng công an huyện xin trợ giúp từ phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh, kết hợp cùng với đội kỹ thuật hình sự công an huyện tiến hành mở rộng hiện trường điều tra.
Thu thập thật kỹ các dấu vết, bằng chứng tại hiện trường.
Đồng thời, nhanh chóng tìm ra nguyên nhân dẫn đến tử vong của nạn nhân. Vậy chúng tôi đã chỉ đạo các cái lực lượng là thứ thành làm 4 mũi trinh sát. Thứ nhất là cái mũi đầu tiên là.
Cùng với điều tra viện kiểm sát là cái mũi phải khám nghiệm lại cái hiện trường, kiểm tra lại hiện trường từng dấu vết máu rồi cái vết cây xe ngã, nó ngã như thế nào, nó tương tác như thế nào, có cái vật nào tác động lên.
Mũi thứ hai là có mũi cũng có quyết định để phá án, làm hết sức là nhanh gọn, xác định ngay.
Sàng lọc hết các cái đối tượng cờ bạc, rồi cái bạc mà đối tượng mà ăn chơi rồi thường đi các cái điểm hát karaoke.
Mở rộng hiện trường ra về phía tây thì chúng tôi phát hiện là bên ngoài của cái cánh cổng sắt của nhà thờ Tin Lành.
Thì nó để lại cái dấu vết.
Là do một dấu vết in hàng bột giống như là của một gạch nếp vào đó.
Và cách đó khoảng gần 2 mét bên ngoài của nhà thờ Tin Lành, gần cổng sắt, gần vị trí cổng sắt.
Thì chúng tôi phát hiện một viên gạch.
Bề mặt viên gạch này là có dấu vết vỡ, vỡ nhẹ, không vỡ hoàn toàn, vỡ mảnh vỡ thôi, vỡ nhẹ thôi.
Và trên bề mặt gạch có một cái dấu vết màu nâu giống như là máu.
Chúng tôi tiến hành thu giữ và kết hợp với lại.
Kiểm tra khám phương tiện xe.
Từ những bằng chứng dấu vết và lời khai của các nhân chứng.
Đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Đức Phổ đã đưa ra nhận định.
Đây có khả năng là một vụ đánh nhau do mâu thuẫn.
Tuy nhiên, do vụ án xảy ra vào lúc tối muộn trên đoạn đường vắng, không có nhân chứng.
Do đó, gây không ít khó khăn cho công tác điều tra.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí thủ trưởng cơ quan điều tra.
Trưởng công an huyện tại cái buổi mà họp giao nhiệm vụ cho các tổ công tác.
Để tiến hành khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân.
Làm cho đối tượng chết mà xác định ban đầu là vụ tai nạn giao thông.
Nhưng qua khám nghiệm hiện trường thì xác định đây không phải là vụ tai nạn giao thông.
Vì vậy đồng chí thủ trưởng cơ quan điều tra.
Chỉ đạo các mũi công tác, nhất là về phần đội cảnh sát hình sự.
Bằng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, xác định rõ nguyên nhân dẫn đến chết.
Tìm ra đối tượng, những đối tượng chính trong vụ và những đối tượng trực tiếp gây án.
Kết quả giám định cho biết, vết màu nâu trên viên gạch thu lại tại hiện trường chính là vết máu.
Bên cạnh đó, cùng với công tác khám nghiệm tử thi đã xác định được nguyên nhân dẫn đến tử vong của nạn nhân.
Là do bị một vật nặng có cạnh sắc nhọn đập vào vỡ sọ.
Đối chiếu với mẫu máu, các điều tra viên kết luận.
Vết máu trên viên gạch chính là vết máu của nạn nhân.
Viên gạch phù hợp với dấu vết và vết thương để lại trên đầu nạn nhân.
Do đó, có thể kết luận nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân là do bị gạch đập vào đầu.
Nguyên nhân cái chết của nạn nhân càng củng cố thêm cho giả thuyết đây là một vụ đánh nhau do mâu thuẫn.
Một mũi trinh sát được cử đi xác minh, thu thập thông tin về các mối quan hệ của hai nạn nhân.
Từ lời khai của hai người bạn, các trinh sát biết được.
Tối hôm đó, hai nạn nhân cùng hai người bạn đi hát karaoke ở quán hát Đại Lạc.

Tại cơ quan điều tra, Hồng khai là không đi đâu, gặp ai hay gọi cho ai. Bên cạnh đó, từ hình ảnh camera tại quán hát Đại Lạc, các trinh sát đã tiến hành.
hôm ấy trong quá trình hát mặc dù có xích mít với khách nhưng sau đó không có chuyện gì xảy ra
khách ra về bình thường hai người họ cũng không đi đâu gặp ai hay điện thoại cho ai

toàn bộ danh bạc điện thoại đều xóa trắng như đang dầu diếm điều gì đó
Được một đoạn thì có người trong nhóm đã ném gạch trúng thanh niên điều khiển xe, rồi hai người khách ngã xuống.
Nhóm Phong nhanh chóng rời đi. Bản thân Phong cũng không biết ai ném gạch.
Qua lời khai và miêu tả của Phong về hình dáng, trang phục của Thơm và Ron, cùng với hình ảnh đối chiếu trên camera ở quán hát.
Các điều tra viên có thể khẳng định Thơm và Ron chính là hai thanh niên gặp mặt tiếp viên Hồng tại quán hát Đại Lạc. Sau khi gây án xong thì đối tượng John và đối tượng Thơm đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sâu chuỗi các sự việc cùng các bằng chứng, hình ảnh, lời khai của người làm chứng và các đối tượng.
Đội cảnh sát hình sự đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối với các đối tượng.
Liễu, Hồng, Trung, Phong, Hoàng, Thơm và Ron.
Tại cơ quan điều tra, Liễu đã khai nhận hôm đó có hai người khách nam đến hát karaoke ở quán.
Một lúc sau, có thêm hai người khách nữa cũng đến hát.
Một trong hai người đến sau say rượu, nên trong lúc hát đã vung tay hất rượu vào người Liễu.
Liễu phản ứng nên bị chửi bới và đuổi ra khỏi phòng.
Nên Liễu đã gọi điện cho người yêu là Phong đến chặn đường đánh dằn mặt.
Hồng vì muốn giúp bạn xả giận, đồng thời cũng gọi cho người quen biết đến đánh cho bỏ tức. Dạng như quánh bỏ ghét.
Sau khi bắt 4 đối tượng Liễu, Hồng, Trung, Phong, ban lãnh đạo đã tiến hành lên kế hoạch đưa ra phương án bắt 3 đối tượng còn lại.
Tuy nhiên, qua công tác nắm được tình hình, các trinh sát phát hiện đối tượng Hoàng đã rời khỏi thị trấn Đức Phổ, có khả năng đã trốn về nhà ở xã Phổ Minh, huyện Đức Phổ.
Nhà đối tượng này ở rất là xa, địa bàn nhà ở khu vực hiểm trở.
Gia đình đối tượng thì có vẻ không hợp tác.
Với cơ quan công an, xác định đối tượng này là đối tượng manh động nguy hiểm nên là chúng tôi đã mật phục từ rất sớm.
Xác định vị trí tiếp cận và mai phục, và quá trình đã sau khi xác định đối tượng có ở nhà đã ập vào bất ngờ bắt đối tượng tại chỗ.
Hai đối tượng còn lại là Thơm và Ron, do được Hồng gọi điện đến thông báo nên đã kịp thời bỏ trốn khỏi địa phương.
Nắm được tình hình, các trinh sát.
Đã tiến hành vận động gia đình, phân tích rõ cho họ biết cái gì đúng, cái gì sai.
Khuyên họ khuyên con em của mình ra đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Được người nhà khuyên nhủ, 2 ngày sau Thơm và Ron trở về địa phương, đầu thú trước cơ quan điều tra.
Khi về cơ quan điều tra ban đầu thì các đối tượng này đã có sự bàn bạc thống nhất trước và thay đổi lời khai.
Nội dung là chối tội và chuyển tội thành cho một người.
Để mà mục đích là người nhà tội đó.
Có điều kiện mà ra ngoài tìm người thân thích giúp đỡ, mối quan hệ quen biết, chạy án chạy này kia.
Nhưng với những chứng cứ, tài liệu thu thập tại hiện trường.
Thì chúng tôi xác định là đối tượng gây án khai không phù hợp.
Từ những tài liệu trên chúng tôi mới sâu chuỗi và buộc đối tượng phải nhận tội trước mình.
Chứ không thể mà đổ cho một đối tượng khác.
Trong quá trình lấy lời khai, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cùng những chứng cứ tài liệu thu thập được của điều tra viên đội cảnh sát hình sự.
Đã buộc đối tượng Thơm phải cúi đầu nhận tội.
Theo như lời khai của Thơm, thì do Hồng gọi điện nhờ vả.
Nên anh ta đã rủ John đi đánh dằn mặt.
Thấy hai người khách phi xe nhanh chạy lướt qua nên bọn họ đã cầm viên gạch ở vệ đường.
Ném về phía người khách ngồi phía sau cho bỏ ghét.
Không ngờ, viên gạch lại trúng đầu người lái xe.
Việc phá án làm rõ từ hiện trường vụ án tai nạn giao thông.
Ra vụ án mạng và bắt giữ 7 đối tượng tham gia của công an huyện Đức Phổ đã được nhân.
Xã hội, nhất là các bạn trẻ, không nên chỉ vì một phút nóng giận không kịp suy nghĩ mà gây ra những hậu quả nghiêm trọng. Đến đây, chương trình Hành trình phá án của chúng tôi cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những chương trình sau trên INTV.